Mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Vào ngày hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự đưa hối lộ.
Xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Đồng thời, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội đưa hối lộ theo quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Đối với Hoàng Diệu Mơ sinh năm 1980 tại Quảng Bình.
Nghề nghiệp: Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Du lịch và Dịch vụ Hàng không An Bình.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt.
Quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với bị can Hoàng Diệu Mơ, vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã bàn giao bị can trốn truy nã về hành vi đặc biệt nguy hiểm giết người.
Là Huỳnh Văn Vương, 24 tuổi, trú tại quận Sơn Trà, cho công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục thụ lý điều tra về vụ hỗn chiến gây rúng động dư luận.
Vào đêm ngày 25 tháng 4 năm 2021 tại chân cầu Thuận Phước, vòng xoay đường Lê Đức Thọ, Ngô Thì Hiệu, thành phố Đà Nẵng.
Xảy ra vụ hỗn chiến có 30 đối tượng tham gia. Không chỉ có hung khí, các nghi phạm còn dùng súng bắn nhau.
Khiến cho người đi đường sợ hãi và dư luận hoang mang. Nguyên nhân vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn xảy ra.
Trong quán nhậu giữa hai nhóm thanh niên trước đó. Sau khi đồng bọn bị bắt giữ và khởi tố, Vương bỏ trốn.
Với hành vi được xác định đặc biệt nguy hiểm, chuẩn bị hung khí, cung cấp súng bắn đạn bi cho đồng bọn bắn người.
Vào đêm ngày 22 tháng 3, Vương về nhà dì của vợ để thăm con thì đã bị mật phục bắt giữ theo lệnh truy nã.
Chiếc xe khách chở hàng chục hành khách trên xe bất ngờ.
Đâm trực diện vào đầu xe tải ben đang lưu thông theo chiều ngược lại, khiến cho khoảng 15 hành khách trên xe bị thương.
Phải đưa đi cấp cứu. Vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày hôm nay trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp 4 xã Tân Thành.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 giờ chiều cùng ngày, chiếc xe khách mang biển số 51B 29838 lưu thông.
Trên quốc lộ 14 khi đến xã Tân Thành. Cùng lúc này, chiếc xe tải ben mang biển 93C.
6198.
Đang lưu thông chiều ngược lại bất ngờ đánh lái sang phần đường bên trái để tránh một xe khác.
Gặp tình huống bất ngờ, tài xế xe khách không kịp xử lý đã đâm trực diện vào xe tải ben.
Cú đâm khiến cho chiếc xe khách lật ngang, hàng chục hành khách trên xe hoảng loạn, đập kính thoát ra ngoài.
Khoảng 15 người trong số đó bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Công an tỉnh Bình Phước đã có mặt tại hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Công an tỉnh Ninh Thuận đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Huỳnh Tấn Quang sinh năm 1998 và Phạm Ngọc Linh sinh năm 1994.
Cùng chú tại xã An Hải, huyện Ninh Hải về hành vi vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Trước đó vào ngày 19 tháng 3 tại tỉnh lộ 708 đoạn thuộc địa phận xã Phước Vinh, huyện Ninh Phước.
Lực lượng công an phát hiện Linh và Quang đang đi trên xe mô tô có dấu hiệu khả nghi cho nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Khi thấy lực lượng công an, Linh đã tăng tốc bỏ chạy trốn, để lại Quang cùng với 12 kg thuốc nổ.
Nhận thấy hành vi có dấu hiệu tội phạm, lực lượng công an tiến hành truy đuổi và bắt giữ được Phạm Ngọc Linh với 36 kg thuốc nổ.
Các đối tượng khai nhận đang vận chuyển số thuốc nổ trên mang đi bán kiếm lời.
Bộ Y tế cho biết vào ngày hôm nay nước ta đã ghi nhận 108.979 ca nhiễm mới.
Trong đó 22 ca nhập cảnh và 108.957 ca được ghi nhận trong nước.
Như vậy là đã giảm 11.035 ca so với ngày trước đó.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 130.146 ca mỗi ngày.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 175.540 ca.
Về tình hình tiêm chủng, trong ngày hôm qua ngày 24 tháng 3 đã có 344.321 liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 204,5 triệu liều.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh.
Lúc 20 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức tọa đàm khoa học giá trị tác phẩm, một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam của Tổng Bí.

Tọa đàm, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, bằng những lập luận chặt chẽ, logic, sâu sắc, chắt lọc, đúc kết từ thực tiễn phong phú, khoa học trên quan điểm chủ nghĩa Mác Lênin.
Với tinh thần kiên định, vững vàng, bản lĩnh, trọng trách và tâm huyết, người đứng đầu của Đảng, Tổng Bí thư đã luận giải một cách thuyết phục.
Từng bước trả lời cho những câu hỏi thời đại về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Tác phẩm đặc biệt có ý nghĩa về cả tầm tư tưởng, lý luận và thực tiễn, luận giải đúng, đi thẳng vào vấn đề căn bản, phức tạp, cấp thiết nhất.
Với dẫn chứng sinh động, lập luận chặt chẽ, thuyết phục từ thực tiễn, tính khoa học sâu sắc mà ngôn ngữ diễn đạt gần gũi, dung dị.
Làm sáng tỏ những vấn đề lý luận thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Tại tọa đàm, nhiều ý kiến tham luận đã làm rõ hơn, sâu sắc hơn, toàn diện về giá trị tác phẩm.
Một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Giá trị cốt lõi về lý luận và thực tiễn trong tác phẩm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trên bình diện văn hóa.

Trình nghiên cứu rất sâu sắc, vừa có ý nghĩa khoa học lý luận, vừa tràn ngập cái hơi thở của cuộc sống. Đây chính là hệ thống quan điểm lý luận quan trọng có tính chất định hướng.
Chỉ đạo rõ ràng để vận dụng vào thực tiễn xây dựng phát triển văn hóa con người ở nước ta hiện nay.
Có thể thấy là tác phẩm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là một tác phẩm lý luận.
Khái quát toàn bộ những vấn đề lý luận và thực tiễn của con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Nước ta, trong đó có nhiều nội dung chúng ta cần phải quán triệt để triển khai trong công tác.
Trong đó thì có vấn đề là chỉ đạo, cái quan điểm chỉ đạo hết sức quan trọng là xây dựng một cái hệ thống pháp luật đồng bộ, thống nhất, hiện đại, công khai và minh bạch để quản lý xã hội nói chung và quản lý nhà nước về an ninh trật tự nói riêng.
Thì có thể thấy là trong thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo quyết liệt về việc xây dựng và hoàn thiện hệ thống pháp luật về an ninh trật tự.
Tạo một hành lang pháp lý quan trọng để quản lý nhà nước về an ninh trật tự và để bảo vệ tốt nhất chủ quyền quốc gia của chúng ta, đấu tranh phòng chống tội phạm và để bảo vệ nhân dân.
Tiếp tục đi sâu phân tích về giá trị lý luận và ý nghĩa thực tiễn của cuốn sách, nhiều ý kiến tham luận tại tọa đàm đã nêu bật vai trò của lực lượng công an nhân dân với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình hiện nay. Tác phẩm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề cập đến toàn diện rất nhiều vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi chủ nghĩa Việt Nam. Trong đó thì những đề bảo vệ an ninh trật tự xã hội, mà đây là cái trọng trách sứ mệnh của công an nhân dân ấy, thì
Rất là nổi bật và quan trọng. Tác phẩm của Tổng Bí thư đấy nhấn mạnh một cách rất là hữu cơ giữa chính trị với tư tưởng, với đạo đức và sâu xa là vấn đề văn hóa, mà để xây dựng cả vào tổ chức và con người trong công an nhân dân. Và cái quan hệ giữa công an nhân dân, quân đội nhân dân với nhân dân ấy là quan hệ máu thịt, và bảo vệ được trật tự an toàn xã hội, trật tự công cộng này chính là làm cho cuộc sống của người dân được bình yên, hạnh phúc. Phát biểu kết luận tọa đàm, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Phó Chủ tịch chuyên trách.